Các quy định về phòng cháy chữa cháy đều được tuân thủ nghiêm ngặt. Thế nhưng ở các cụm công nghiệp, làng nghề, do chồng chéo trong quản lý giữa các cơ quan chuyên môn nên dường như công tác phòng cháy chữa cháy cũng bị xem nhẹ.
Đêm ngày 14, rạng sáng ngày 15 tháng 3 năm 2024, một vụ hỏa hoạn lớn xảy ra tại cụm công nghiệp làng nghề Yên Đồng, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Hàng chục xe cứu hỏa nhanh chóng được điều đến hiện trường để dập lửa.
Tuy nhiên, do vật chất cháy là các loại nhựa tái chế, cùng với đó là cụm công nghiệp không bố trí các trụ nước cứu hỏa, khiến việc chữa cháy gặp vô vàn khó khăn.
Sau gần 4 tiếng nỗ lực chống chọi với giặc lửa, đám cháy vẫn ngùn ngụt như thế này.
Các lực lượng cứu hỏa phải chuyển sang phương án chống cháy lan.
Cho đến khi ngọn lửa được dập tắt, mọi thứ đã trở nên tan hoang như thế này.
Tất cả em làm bằng cơm sốt hết. Nguyên xưởng của em lúc dựng là đã 400 triệu rồi. Chưa nói hàng hóa của em là hơn 400 tấn hàng ạ. Thiệt hại của em lên đến gần 8 tỷ ạ. Cụm công nghiệp làng nghề Yên Đồng được Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc quyết định chủ trương đầu tư từ cuối năm 2009. Đến cuối năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc giao Trung tâm Phát triển Cụm Công nghiệp huyện Yên Lạc làm chủ đầu tư.
Sau khi đầu tư xây dựng hạ tầng giai đoạn 1, Ủy ban nhân dân huyện Yên Lạc tổ chức đấu giá hạ tầng cho các hộ gia đình.
Cá nhân. Tuy nhiên, vì vướng mắc các thủ tục pháp lý, cho đến nay, nghĩa là sau gần chục năm trúng đấu giá hạ tầng.
Các hộ gia đình cá nhân vẫn chưa được phía chủ đầu tư ký các quyết định cho thuê đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Vì chưa hoàn thiện được các thủ tục pháp lý về đất và hạ tầng, cho nên toàn bộ các nhà xưởng được xây dựng tại cụm công nghiệp này.
Đều là xây dựng trái phép, tự phát, không theo bất cứ một quy chuẩn thống nhất nào, đặc biệt là các quy chuẩn về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Là nguy cơ nó rình rập bất cứ lúc nào. Có thể hôm nay đấy nhưng mà có thể bao nhiêu công sức mọi người làm.
Có thể hàng chục năm mà hai mười mấy năm rồi, nhưng mà chỉ trong chốc lát thôi, mất bất cứ lúc nào có thể hết.
Bởi vì ở đây công nghiệp mình không có một cái gọi là hệ thống thoát hiểm một chỗ nào cả.
Hoặc là như là có một chuỗi nước cố định này, cái nước phòng cháy chữa cháy đến thì độ 5 10 phút là hết mất nước rồi.
Thành ra là việc cứu trợ không giải quyết được nhiều. Ai có người với ai có người cho làm là người ta xây. Thế làm thì cũng chỉ có bảo vệ chính xã lên là cắm phần đất của mình thôi. Thì là mình dựng thế nào dựng nhà thì dựng 4 mét, nhà thì dựng 9 mét, nhà thì dựng 10 mét. Chứ không xây dựng theo quy chuẩn.
Như phản ánh của các hộ kinh doanh, đây chính là những bất cập tồn tại ở cụm công nghiệp làng nghề này.
Qua thực tế khảo sát.
Cả cụm công nghiệp với diện tích gần 4 hectare này không hề có bất kỳ một trụ nước cứu hỏa nào.
Nhà xưởng thì mạnh ai người nấy làm, cũng không theo bất cứ quy chuẩn thiết kế nào.
Mặc dù ban quản lý cụm công nghiệp đặt ngay đầu trục chính, nhưng không hiểu vì lý do gì.
Hàng núi vật liệu, hàng hóa của các hộ gia đình, cá nhân lại được xếp chồng đống, cản trở giao thông như thế này.
Ngạc nhiên hơn, đó là việc cụm công nghiệp làng nghề Yên Đồng.
Chủ yếu sản xuất, tái chế các loại nhựa là loại vật chất dễ cháy, dễ bắt lửa.
Nhưng việc kiểm tra, đôn đốc và xử lý các vi phạm về phòng cháy chữa cháy dường như đã bị bỏ qua, bị xem nhẹ.
Còn đây là cụm công nghiệp làng nghề Thanh Lãng, huyện Bình Xuyên.
Vốn là làng nghề sản xuất gỗ mỹ nghệ truyền thống.
Tuy nhiên, việc quản lý về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Dường như cũng bị bỏ ngỏ.
Các nhà xưởng tại đây cũng được xây dựng san sát nhau, không có lối thoát hiểm.
Thậm chí, có những nhà xưởng sản xuất còn được xây dựng ngay sát trạm xăng dầu.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao.
Không ai dám tưởng tượng nếu xảy ra cháy thì hậu quả sẽ như thế nào.
Đối với các doanh nghiệp kinh doanh hạ tầng phòng cháy chữa cháy trong các khu công nghiệp, cụm công nghiệp.
Cũng như là các doanh nghiệp hoạt động trong các khu công nghiệp, cụm công nghiệp.
Thì cũng được có quy định rất rõ.
Trong luật phòng cháy chữa cháy và các văn bản hướng dẫn thi hành.
Cụ thể tại điều 21 của Luật Phòng cháy chữa cháy quy định.
Các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao phải có phương án phòng cháy chữa cháy.
Cho toàn khu tổ chức lực lượng phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Phù hợp với phương án phòng cháy chữa cháy của khu công nghiệp, khu chế xuất và khu công nghệ cao.
Ngoài ra thì các doanh nghiệp, các cơ sở hoạt động trong khu công nghiệp.
Phải có phương án phòng cháy chữa cháy cho riêng cơ sở mình.
Và phải xây dựng đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Tỉnh Vĩnh Phúc hiện có trên 30 cụm công nghiệp làng nghề.
Trong đó có 9 cụm đã được lấp đầy.
Theo quy hoạch, đến năm 2030, Vĩnh Phúc sẽ có gần 50 cụm công nghiệp làng nghề đi vào hoạt động.
Nếu không làm tốt công tác quy hoạch, đồng bộ hạ tầng và bảo đảm các tiêu chuẩn an toàn.
Thì đây cũng chính là thách thức đối với tỉnh.
Làm việc với Sở Công Thương tỉnh Vĩnh Phúc.
Cơ quan quản lý nhà nước về quy hoạch phát triển các cụm công nghiệp làng nghề.
Ông Trần Quốc Huy, giám đốc sở cũng thừa nhận những bất cập.
Việc đảm bảo các điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nhưng mà theo tôi nghĩ là cũng có thể là cũng chưa đáp ứng được những cái yêu cầu.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ với trách nhiệm là cơ quan tham mưu chung.
Chúng tôi sẽ tích cực hơn, chủ động hơn để phối hợp với các cơ quan quản lý chuyên ngành.
Tăng cường hơn và đặc biệt là.
Tạo điều kiện hướng dẫn tốt hơn trong công tác đảm bảo an toàn.
Trong đó có công tác an toàn phòng cháy chữa cháy cho các cơ sở sản xuất.
Việc phát triển các cụm công nghiệp làng nghề là một chủ trương lớn của tỉnh.
Nhằm phát triển kinh tế xã hội, đáp ứng nhu cầu sản xuất cho các hộ gia đình, cá nhân.
Việc hoàn thiện cơ sở pháp lý là trách nhiệm của các cơ quan có thẩm quyền.
Để nhân dân yên tâm sản xuất, tạo ra của cải vật chất cho xã hội.
Cùng với đó là việc bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Việc quản lý trật tự xây dựng cần phải được đặt là ưu tiên hàng đầu.
Có bảo đảm được tính mạng và của cải của nhân dân?
Thì nhân dân mới yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế.
Những thiếu sót trong công tác quản lý cần được nhanh chóng khắc phục.
Những vi phạm cần được nghiêm túc xử lý.
Nhất là những vi phạm trong quản lý phòng chống cháy nổ.
Cụm công nghiệp và các cái doanh nghiệp sản xuất ở cụm công nghiệp đó.
Thì đều thuộc là cái đối tượng phải thực hiện cái việc cấp các cái giấy phép phòng cháy chữa cháy.
Thì mới được thực hiện cái hoạt động kinh doanh của mình, sản xuất kinh doanh của mình.
Nếu trong cái trường hợp mà không tuân thủ các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Mà phổ biến nhất là vẫn là không có các cái giấy phép về phòng cháy chữa cháy.
Mà vẫn tiến hành thực hiện cái việc sản xuất kinh doanh.
Dẫn đến những cái hậu quả xảy ra trong thực tế.
Thì nếu cái hành vi đó mà chưa đến mức thiệt hại lớn phải xử lý về mặt hình sự.
Thì có thể là bị xử lý về mặt hành chính.
theo quy định tại nghị định một trăm sáu mươi bảy năm hai nghìn mười bảy
Nguy cơ cháy lan rất cao trong các khu công nghiệp.
Vì vậy mà vấn đề kiểm tra duy trì về cái khoảng cách giữa các tòa nhà, các công trình.
Cũng như là các biện pháp phòng cháy lan trong trường hợp có cháy xảy ra.
Là đặc biệt quan trọng đối với các doanh nghiệp sản xuất trong khu công nghiệp.
Làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy chính là bảo đảm an toàn về tính mạng và tài sản cho chính chúng ta.
Nhiều bài học cực kỳ đắt giá sau những đám cháy thảm khốc là quá đủ để chúng ta cảnh tỉnh.
Nếu chỉ tập trung phát triển kinh tế mà bỏ qua vấn đề an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Thì quả thật là đáng lo ngại.
Lời cảnh báo này xin được gửi đến các cơ quan có thẩm quyền ở các địa phương.
Và đến đây, chương trình An ninh với cuộc sống của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được kết thúc.